Thời gian qua, nhiều công trình nước sinh hoạt tập trung trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã được đầu tư xây dựng phục vụ nhu cầu sinh hoạt của người dân.
Tuy nhiên hiện nay gần một nửa công trình đã xuống cấp hư hỏng, khiến người dân dù ở cạnh công trình nước sạch nhưng vẫn thiếu nước sinh hoạt.
Gia đình ông Ca Như và Ca Lam ở xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đang sinh sống cạnh công trình giếng khoan được đầu tư xây dựng hơn 200 triệu đồng.
Nhưng hiện nay, hệ thống đường ống, giếng khoan và một số hạng mục khác đã xuống cấp, hư hỏng.
Gia đình ông đành phải dùng nước giếng tự đào, chưa qua xử lý. Từ hồi khoan là cho bà con xài là.
Tháng cuối cùng là giếng đâu có hoạt động là do cái đường ống ấy. Một thứ hai là vì dưới khu này là bên này cao bên kia thấp là không lên được nước. Giếng đào là giếng nhà là độ sâu là 25 mét. Mùa mưa thì có nước, còn mùa khô không có nước. Hiện trên địa bàn xã Tân Thanh có 3 công trình nước sạch, trong đó có 2 giếng khoan chỉ hoạt động vài tháng thì hỏng.
Và công trình nước tự chảy được đầu tư gần 2,3 tỷ đồng, cung cấp nước sạch cho 180 hộ dân.
Sau hơn một năm đưa vào hoạt động thì ngừng chảy do nguồn nước đầu nguồn bị cạn kiệt và ô nhiễm.
Năm thì xã Tân Thanh được đầu tư 3 công trình nước sạch.
Sau khi bàn giao cho thôn thì thôn này cũng chưa biết cách quản lý.
Cái thứ hai nữa là cũng chưa thành lập được cái tổ để quản lý vận hành.
Do vậy là cái việc mà sử dụng thì cũng chưa được tập huấn để hướng dẫn.
Cho nên là chỉ được khoảng đôi ba năm là cũng đã hư hỏng.
Và đến nay thì cũng không còn sử dụng được nữa.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng hiện có 537 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung nông thôn.
Nhưng chỉ có khoảng 10% hoạt động bền vững.
Hơn 40% công trình hư hỏng, hoạt động kém hiệu quả.
Do không có cơ chế vận hành quản lý phù hợp, thiết kế không bám sát điều kiện thực tế.
Công tác quản lý tại của cấp thôn thì nó còn nhiều hạn chế.
Và cái chính sách để hỗ trợ cho cái người quản lý thực sự ở cấp thôn thì chưa được thực hiện.
Trong cái thời gian tới thì xây dựng một mô hình quản lý sau đầu tư hiệu quả để nhân rộng.
Trên địa bàn cũng như là để đáp ứng được các cái tiêu chí như là cái trả cái chi phí cho người quản lý vận hành phù hợp.
Trước thực trạng số lượng các công trình ngừng hoạt động và hoạt động không hiệu quả tăng cao.
Dư luận đề nghị các cấp các ngành của tỉnh Lâm Đồng sớm khắc phục tình trạng này.
Để không ảnh hưởng đến đời sống và sinh hoạt của người dân, nhất là trong mùa khô hạn kéo dài.